Các nhà điều tra Nga ngày 4 tháng 4 đã chính thức buộc tội Daria Trepova, một phụ nữ 26 tuổi, phạm tội khủng bố liên quan đến vụ sát hại blogger quân sự nổi tiếng của Nga.
Đó là Vladlen Tatarsky trong một vụ đánh bom tại một quán cà phê ở Saint Petersburg hôm 2 tháng 4.
Ủy ban chuyên điều tra những tội ác nghiêm trọng cho biết họ đã buộc tội Trepova thực hiện một hành động khủng bố do một nhóm có tổ chức chỉ đạo, đã cố ý làm chết người.
Và trước đó hôm 3 tháng 4, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov tuyên bố việc sát hại blogger nói trên là hành động khủng bố.
Đồng thời viện dẫn tuyên bố của Ủy ban chống khủng bố của Nga rằng có bằng chứng cho thấy Ukraine có liên quan tới vụ nổ bom này.